Mới đây, tại buổi làm việc với quận Bình Tân về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã trao đổi về Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng 11 chiến lược.
Cho thời kỳ bình thường mới, trong đó có chiến lược về y tế, an sinh xã hội, sản xuất kinh doanh.
Bí thư Nguyễn Văn Nên đánh giá quận Bình Tân đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong chống dịch COVID-19, số ca nặng và tử vong đã giảm suốt một thời gian dài.
Ông đề nghị Bình Tân cố gắng giữ thành quả và kéo giảm số ca tăng nặng, ca tử vong xuống thấp nhất.
Trong đó làm tốt nhất trụ cột thu dung, phân loại, hướng dẫn, phát thuốc, điều trị.
Chăm sóc và tư vấn cho người nhiễm covid mười chín f.
Bí thư Nên cho biết, thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng 11 chiến lược cho thời kỳ bình thường mới.
Trong đó chiến lược về y tế, an sinh xã hội, sản xuất kinh doanh.
Vào chiều ngày 22 tháng 9, thành phố đã nghe góp ý kiến về chiến lược y tế.
Ví việc thành phố đang chạy nước rút kiểm soát dịch covid mười chín để mở cửa như quá trình nỗ lực.
Đưa thuyền cập bến sau thời gian dài giữa biển khơi, ông nên đề nghị.
Quận Bình Tân cùng quyết tâm nỗ lực để cùng thành phố đưa thuyền vào bến bờ.
Và ngay cả khi đã vào bờ cũng không được chủ quan, lơ là.
Vì nếu vậy, khi sóng thần ập đến sẽ rất nguy hiểm.
Người đứng đầu thành ủy thành phố lưu ý quận Bình Tân tuyên truyền cho người dân.
Chuẩn bị tâm thế sống trong điều kiện môi trường luôn có dịch.
Người dân phải đề phòng, chấp hành 5K, tự nghiên cứu, chuẩn bị tinh thần, kiến thức.
Kỹ năng ứng phó với dịch, thích ứng với tình hình mới.
Ngoài chiến lược chung của thành phố, Bí thư nên đề nghị Bình Tân xây dựng các chiến lược riêng của quận.
Trong đó có chiến lược y tế, trụ cột chính giúp mở cửa an toàn.
Phải củng cố toàn bộ hệ thống y tế, bao gồm y tế công cộng, y tế lưu động, y tế gia đình, y tế tư nhân.
Ông nên gợi ý quận phát huy hệ thống y tế, kể cả nhà thuốc tây trên địa bàn.
Cũng cần biết cấp thuốc, hướng dẫn uống thuốc cho người nhiễm.
Hệ thống bác sĩ, kể cả bác sĩ về hưu, tư nhân phải có cơ chế để họ tham gia vào bảo vệ sức khỏe của người dân.
Về an sinh, người đứng đầu thành ủy thành phố cho rằng.
Quận huyện cần phải tuyên truyền để người dân hiểu nguồn lực của thành phố có hạn.
Do vậy, những gia đình còn chống chịu được, nhường cơm xẻ áo với những người thực sự khó khăn, cùng cực.
Muốn vậy phải lập danh sách để tập thể xét duyệt công bằng, công khai, minh bạch.
Mục tiêu không để người dân bần cùng, khó khăn quá.
Bí thư quận ủy quận Bình Tân Lê Văn Thinh cho biết.
Trong tháng 9, quận đang cân nhắc từng bước tạo điều kiện hỗ trợ.
Hướng dẫn cho mở cửa một số cửa hàng tiện ích và điểm sản xuất lương thực.
Thực phẩm đủ điều kiện để phục vụ người dân.